Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một đối tượng là Võ Văn Hạt Tùng.
Sinh năm 1989, trú ở tỉnh Tiền Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tùng đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để thuê trụ sở mở văn phòng tuyển sinh đào tạo và sát hạch lái xe.
Mặc dù chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép hoạt động, nhưng Tùng đã tự ý giả mạo và làm bảng hiệu.
Lấy tên là Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Và đăng thông báo tuyển sinh trên các trang mạng xã hội, website và Facebook, làm cho những người có nhu cầu học lái xe tin tưởng đăng ký học.
Và nộp tiền vào trung tâm của Tùng.
Qua điều tra đã có 407 học viên không được tổ chức học thi sát hạch theo quy định và bị chiếm đoạt tổng số tiền hơn một.